Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, đối tượng Trần Thị Hà, 47 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an huyện Nhân Trạch tiến hành khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, công an huyện Nhân Trạch phát hiện Hà có hành vi cho vay nặng lãi, có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự nên tiến hành bắt giữ.
Bước đầu cơ quan công an xác định ba bị hại Hà cho vay tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 156 đến 238% một năm, thu lợi bất chính hơn 100 triệu đồng.
Ngoài ra, nhiều cá nhân trên địa bàn vay của Hà số tiền trên 1,3 tỷ đồng.
Với lãi suất từ 134 đến 331% một năm. Qua đó Hà thu lợi bất chính gần 170 triệu đồng.
Công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau phối hợp cùng lực lượng chức năng vừa bất ngờ kiểm tra và bắt quả tang.
Một đối tượng đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm.
Tại hiện trường, đối tượng khai tên là Dương Minh Khương, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Lý Văn Lâm.
Kiểm tra trên người đối tượng, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 50 viên nén.
Một bịch ni lông ma túy tổng hợp.
Trước đó ngày 2 tháng 3, Công an thành phố Cà Mau cũng đã bắt quả tang đối tượng Huỳnh Hoài Nam.
Trú tại phường 6 thành phố Cà Mau đang vận chuyển 100 viên nén và 5 bịch ni lông chứa ma túy tổng hợp.
Nam thanh niên điều khiển xe máy với tốc độ cao đâm vào người đàn ông đi bộ qua đường.
Khiến hai người tử vong. Vụ tai nạn xảy ra vào tối qua trên đường Nguyễn Huệ.
Đoạn qua khu phố Bình Thiện, phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 19 giờ tối cùng ngày, trên đường Nguyễn Huệ, thành phố Đồng Xoài, Hoàng Văn Doanh.
Tuổi, trú tại huyện Đồng Phú, điều khiển xe máy với tốc độ cao, bất ngờ đâm thẳng.
Và ông Nguyễn Văn Hùng, 53 tuổi, chú thành phố Đồng Xoài, đang đi bộ từ bên phải xe máy qua đường.
Cú đâm mạnh khiến ông Hùng và Doanh ngã văng xuống đường và tử vong sau đó.
Bộ Y tế nhận định biến thể Omicron có xu hướng gia tăng.
Lây nhiễm nhanh và đang dần thay thế chủng Delta, nhất là tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đến sáng ngày 5 tháng 3, Hà Nội có 326 xã phường thuộc vùng cam, tăng gấp hơn 4 lần tuần trước.
Hà Nội tiếp tục không có địa bàn nào ở cấp độ 4, màu đỏ, nguy cơ rất cao.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, trong những ngày gần đây, tình hình dịch trên địa bàn Hà Nội tăng rất mạnh.
Tại Hà Nội, 20 trên 30 quận huyện đã ghi nhận chủng Omicron.
Dù số ca mắc liên tục tăng nhanh.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân chỉ nên mua kit xét nghiệm khi thực sự cần thiết để tránh mặt hàng này bị đẩy giá lên cao.
Người dân có thể thực hiện test mẫu gộp ở gia đình và 2 đến 3 ngày mới test một lần nếu cần.
Vì chu kỳ lây nhiễm của biến chủng Omicron là khoảng 2 đến 3 ngày.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn vừa phát hiện.
Thu giữ 10 hộp gồm 100 que test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc, không có giấy tờ.
Đàm Anh Tuấn chú huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, điều khiển xe theo hướng Cao Bằng, Hà Nội.
Bị phát hiện đang chở một thùng hàng.
Bên trong có 10 hộp kit test nhanh covid mười chín gồm 100 que.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được hóa đơn, giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số kit test trên.
Và cho biết được nhận trở số hàng này từ thị trấn Trùng Khánh cho khách ở Thái Nguyên.
Tổ tuần tra kiểm soát giao thông đã lập biên bản và bàn giao toàn bộ số kit test trên.
Cho đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý thị trường tỉnh Bắc Cạn để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an Điện Biên vừa bắt giữ thành công Lý Văn Thành, chú huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội giết người.
Theo đó, hồi 19 h 25 phút ngày 3 tháng 3 năm 2022, đối tượng Lý Văn Thành đã gây ra một vụ án giết người.
Trên địa bàn mình cư trú và bỏ trốn ngay sau khi gây án.
Được biết, Lý Văn Thành là đối tượng nghiện ma túy và có tiền án về hành vi cố ý gây thương tích.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy đã bị Tòa án Nhân dân huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tuyên phạt 10 năm tù giam vào năm 2008 và được mãn hạn tù vào năm 2018.
Chỉ sau 3 giờ nhận được tin từ công an Vĩnh Phúc, Thành đã bị công an Điện Biên bắt giữ.
Khi đang di chuyển trên xe khách từ Lai Châu về Điện Biên nhằm vượt biên sang Lào để tẩu thoát.
Công an huyện Thống Nhất, Đồng Nai đang điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Xảy ra tại ấp Nam Sơn, xã Quang Trung, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Đám cháy được phát hiện tại ngôi nhà bán tạp hóa của bà Vũ Thị Thu.
Chỉ trong chốc lát, ngọn lửa bùng lên dữ dội. Nhận được tin báo, lãnh đạo công an huyện Thống Nhất.
Đồng Nai đã điều động một xe chữa cháy chuyên dụng gồm và 7 cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy công an huyện cùng công an xã, dân quân, lực lượng xung kích xã Quang Trung.
Phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy công ty cổ phần khu công nghiệp Dầu Dây.
Công ty BBCC mỏ đá Sóc Lu 2, huyện Thống Nhất cùng người dân khoảng hơn 30 người đến hiện trường chữa cháy.
Khoảng một tiếng đám cháy đã được khống chế dập tắt hoàn toàn.
Rất may không có thiệt hại gì về người, nhưng toàn bộ hàng hóa, các đồ dùng vật dụng bên trong bị thiêu rụi.
Trước những diễn biến phức tạp do xung đột vũ trang ở Ukraine.
Ảnh hưởng tới người dân Việt Nam.
Sinh sống, học tập và làm việc tại đây.
Trên tinh thần nhân đạo và dành ưu tiên cao nhất cho công tác bảo hộ công dân.
Bảo vệ an toàn tối đa tính mạng, trụ sở và thành viên cơ quan đại diện của Việt Nam tại Ukraine.
Chính phủ cho phép tổ chức các chuyến bay đưa công dân Việt Nam.
Người gốc Việt Nam và thành viên gia đình về nước theo nguyện vọng.
Trước mắt, dự kiến cho khoảng 900 người Việt tại Ba Lan, Rumani hoặc Moldova.
Được về nước trên các chuyến bay, được xét nghiệm sau khi hạ cánh tại Việt Nam.
Và thực hiện các biện pháp y tế.
Khi nhập cảnh theo hướng dẫn của Bộ Y tế. Bộ Ngoại giao đang phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải.
Tổ chức hai chuyến bay đưa người Việt và gia đình từ Ukraine về nước.
Dự kiến một chuyến từ Rumani ngày 7 tháng 3 năm 2022.
Và một chuyến từ Ba Lan ngày 8 tháng 3 năm 2022.
Trong khi đó, vào ngày 9 tháng 3, dự kiến hãng hàng không Bamboo Airways.
Cũng sẽ thực hiện chuyến bay từ Vác sa va Ba Lan về Hà Nội.
Đưa hàng trăm công dân Việt Nam tại Ukraine về nước.
Bộ Ngoại giao sẽ chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Tiếp tục triển khai việc sơ tán người Việt và thành viên gia đình khỏi khu vực nguy hiểm.
Những ngày qua, các cơ quan đại diện Việt Nam tại Ukraine và các nước lân cận.
Đã phối hợp với nhà chức trách địa phương, các hội đoàn người Việt sở tại.
Tích cực hỗ trợ bà con sơ tán, trực tiếp đón, thu xếp chỗ ăn ở tạm thời.
Vật dụng thiết yếu cho bà con.
Liên tiếp trong 2 ngày 3 và 4 của tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An.
Đồng loạt kiểm tra 6 cửa hàng vật tư y tế, kinh doanh thuốc tân dược trên địa bàn.
Qua đó đã phát hiện 15 bộ kit xét nghiệm nhanh, 20 que lấy mẫu bệnh phẩm covid mười chín.
Và 650 chai nước rửa tay các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ, trị giá khoảng 800 triệu đồng.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin vắn.
Tiến hành kiểm tra cửa hàng thuốc trên đường Nguyễn Phong Sắc, phường Hưng Dũng, thành phố Vinh.
Lực lượng chức năng phát hiện 1.880 bộ kit xét nghiệm nhanh và 351 chai nước rửa tay các loại.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, trị giá khoảng 200 triệu đồng.
Cùng ngày, tiến hành kiểm tra cửa hàng thuốc tại địa chỉ số 34 đường Hồ Thông Thốc, xã Nghi Phú, thành phố Vinh.
Phát hiện 2.500 bộ kit xét nghiệm nhanh, 20.000 que lấy mẫu bệnh phẩm COVID-19 các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trị giá khoảng 250 triệu đồng.
Cũng trên đường Hồ Thông Thốc, tại cửa hàng thuốc số 10, cơ quan chức năng phát hiện 215 chai nước rửa tay.
Các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ, trị giá khoảng 20 triệu đồng.
Hiện các vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Tại khu vực Vàng Lầy, phường Trần Phú, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, đội chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ninh.
Chủ trì phối hợp với đội quản lý thị trường số 4 kiểm tra phát hiện Bùi Thị Vân, trú tại huyện Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đang có hành vi tàng trữ 2.400 kit xét nghiệm covid mười chín không có hóa đơn chứng tử nhập lậu vào Việt Nam.
Số kit xét nghiệm trên được chứa trong 4 thùng do Trung Quốc sản xuất.
Vân khai nhận mua số hàng trên qua mạng của người không quen biết với giá 40.000 đồng một kit test về bán kiếm lời.
Tuy nhiên chưa kịp tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tiếp tục thông tin về vụ án buôn lậu vàng từ Campuchia vào địa bàn tỉnh An Giang.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự trốn thuế.
Xảy ra tại doanh nghiệp tư nhân tiệm vàng Phước Nguyên Long Xuyên, có địa chỉ tại số 1 lô 8 đường Nguyễn Trãi.
Phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, do Nguyễn Thanh Bình sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại khóm 3, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, làm đại diện theo pháp luật.
Qua điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định trưng cầu giám định về thuế.
Đồng thời xác định Nguyễn Thanh Bình đã không xuất hóa đơn và không kê khai nộp thuế trên 10.000 tỷ đồng.
Có dấu hiệu tội phạm trốn thuế, quy định tại khoản 3 điều 200 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự trốn thuế.
Xảy ra tại doanh nghiệp tư nhân tiệm vàng Phước Nguyên Long Xuyên.
Trước đó cũng liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam bị can Nguyễn Thanh Bình cùng năm bị can khác có liên quan để điều tra về hành vi buôn lậu.
Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Vừa làm rõ sự việc người dân giả trình báo bị cướp tài sản tạo hiện trường nhằm mục đích che giấu việc nợ nần của bản thân.
Vào khoảng 15 h ngày 4 tháng 3, chị Lê Thị Hà Giang, trú tại thôn Trường Niên, xã Hàm Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đến công an xã Hàm Ninh trình báo sự việc.
Vào chiều cùng ngày, sau khi gửi tiền từ ngân hàng Agribank huyện Quảng Ninh xong đi về nhà.
Thì bị hai nam thanh niên đi xe mô tô chặn xe, dùng dao khống chế và cướp đi 6 chỉ vàng cùng 56 triệu đồng của chị Giang.
Rồi tẩu thoát.
Sau khi tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an các địa phương tiến hành truy xét.
Quá trình xác minh, lực lượng điều tra xác định có dấu hiệu bất thường giữa lời khai của bị hại và hiện trường xảy ra sự việc.
Sau hơn 2 giờ đấu tranh với những chứng cứ không thể chối cãi, Lê Thị Hà Giang đã thừa nhận hành vi gian dối.
Là đã tạo hiện trường giả để che giấu việc nợ nần của bản thân.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình lập hồ sơ xử lý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đơn vị đang điều tra mở rộng về vụ hai đối tượng tàng trữ gần 1 kg ma túy tổng hợp trên địa bàn của huyện Lấp Vò.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp cùng Công an huyện Lấp Vò.
Kiểm tra tại phòng nghỉ số 7, nhà nghỉ Thiên Hương, tọa lạc tại thị trấn Lấp Vò, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Trọng Nhật sinh năm 1988 và Bùi Văn Bạc sinh năm 1991.
Cùng ngụ huyện Lấp Vò đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9.537 gram ma túy, một bộ dụng cụ dùng sử dụng ma túy.
Cùng nhiều vật dụng khác có liên quan.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự hai đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đang khẩn trương điều tra vụ ba thiếu niên.
Bị hàng chục người khác vây đánh giả mang ngay trước cổng trường học.
Vụ việc xảy ra được camera ghi hình lại rồi phát tán trên mạng xã hội.
Theo hình ảnh clip ghi lại, trong lúc các em học sinh trường trung học cơ sở Chánh Phú Hòa tan học.
Thì xảy ra vụ việc hàng chục thanh niên vây đánh giả mang ba thiếu niên mặc đồng phục học sinh.
Các em này bị đánh túi bụi ngã xuống đất, chỉ biết ôm đầu chịu đựng.
Một trong ba thiếu niên may mắn bỏ chạy thoát thân.
Dù phía trước cổng trường khá đông người dân, nhưng nhóm thanh niên này vẫn ngang nhiên lao vào hành hung.
Sau khi tấn công ba thiếu niên, nhóm người này đã rời khỏi hiện trường.
Vụ việc khiến ít nhất một em bị thương ở vùng đầu phải nhập viện.
Clip đang được chia sẻ chóng mặt trên mạng xã hội khiến nhiều người dân.
Đặc biệt là các bậc phụ huynh có con trong độ tuổi này bức xúc.
Qua xác minh ban đầu của ngành giáo dục địa phương, ba thiếu niên bị đánh không phải là học sinh của trường này.
Mà là người thân đến đón một số em học sinh khi tan học.
Công an cho biết đang tiến hành điều tra làm rõ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.